Với tốc độ đô thị hóa và phát triển kinh tế của Việt Nam như hiện nay thì đây là câu chuyện mà rất nhiều người quan tâm.
Chúng ta sẽ cùng bàn luận về chủ đề này với sự tham gia của vị khách mời trong chương trình.
Xin được giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Kiến trúc sư Đỗ Tú Lan, nguyên Phó Cục trưởng Cục Phát triển Đô thị Bộ Xây dựng. Vâng ạ.
Xin cảm ơn bà Đỗ Tú Lan đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Có thể hiểu vật liệu xanh là những loại vật liệu giảm thiểu tác động tiêu cực vào môi trường.
Trong suốt quá trình khai thác, chế tạo, vận chuyển, xây dựng công trình và cả khi phá dỡ công trình.
Nếu như vài năm trước, vật liệu xây dựng thân thiện môi trường chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay.
Thì hiện nay các sản phẩm trên thị trường khá đa dạng cho khách hàng lựa chọn.
Như các loại gạch, đá không nung, gạch siêu nhẹ, ngói siêu nhẹ làm từ bê tông.
Liên quan đến xây dựng công trình đô thị thì chúng ta lại phải là có những cái loại vật liệu nào.
Mà một là sử dụng vật liệu nhiều thì chúng ta lại phải sản xuất ra nhiều cái loại vật liệu.
Mà mang tính chất là vật liệu mới, vật liệu thân thiện với môi trường.
Để cho cung cấp cho cái ngành công nghiệp vật liệu xây dựng.
Thứ hai nữa là cái quá trình là làm đẹp thì chúng ta phải lát nền.
Chúng ta phải lát các cái công trình đô thị là nó phải vừa đẹp mà.
Vừa đảm bảo yếu tố tự nhiên và chính vì thế cho nên là các cái loại vật liệu mới.
Thân thiện với môi trường thì nó phải phát triển để mà đáp ứng cho cái nhu cầu của thực tiễn.
Giai đoạn mới triển khai, các doanh nghiệp theo đuổi hướng sản xuất mới này.
Rất tích cực trong việc đầu tư sản xuất.
Viglacera là một trong số các tên tuổi lớn của ngành vật liệu xây dựng.
Đây cũng là đơn vị tiên phong trong đầu tư và ứng dụng những công nghệ mới nhất.
Vào sản xuất nhằm nâng cao giá trị cho các chủng loại sản phẩm truyền thống.
Khi mà chúng ta đi vào những cái mà người ta đã phát triển nhiều rồi thì cái cạnh tranh nó lại nặng nề hơn.
Cho nên với doanh nghiệp thì phải chủ động đi đầu, tấn công trong cái lĩnh vực khoa học công nghệ.
Thực tế cũng cho thấy hiện nay các doanh nghiệp trong ngành này gần như đang phải tự bơi trong chính ao nhà.
Thực ra để khách hàng họ đổi cái quan niệm tư duy về một loại vật liệu.
Hay là cái một chủng loại vật liệu là một điều tương đối vất vả, mất thời gian, sẽ cần rất nhiều thời gian.
Cái thứ nữa là câu chuyện là do đầu tư mới mà thay đổi, nó chưa áp dụng được diện rộng và chưa sản xuất được nhiều.
Thì chắc chắn là cái sản phẩm của người ta là thường là người ta sẽ đắt đỏ hơn.
Hiện nay, các doanh nghiệp sản xuất và cung cấp vật liệu xây dựng cũng đang nỗ lực tăng thị phần tại các vùng trọng điểm và thị trường chiến lược.
Vâng, thưa bà Đỗ Tú Lan, vật liệu xây dựng xanh thì đang trở thành xu hướng tất yếu trên thế giới.
Vậy bà đánh giá như thế nào về sự phát triển của các doanh nghiệp trong ngành này ở Việt Nam?
Nó cũng đã là một trào lưu và một cái nhu cầu tất yếu của thế giới cũng như là Việt Nam.
Mặc dù Việt Nam thì bắt đầu cũng chưa phải là sớm, nhưng mà cũng tính từ năm 2010 thì.

Của các doanh nghiệp liên quan đến vật liệu xanh khá là mạnh và đặc biệt là thực hiện cái chương trình của chính phủ thì cũng đồng loạt các tỉnh cũng như là các doanh nghiệp để sản xuất các cái vật liệu xanh.
Và trên thị trường thì cũng thúc đẩy các cái cơ sở sản xuất và thị trường về vật liệu xanh cũng đã và đang có rất là nhiều các cái loại hình cũng như là tạo ra cái cơ hội cho các cái công trình có thể lựa chọn.
Những cái phương án tối ưu nhất để mà phát triển các công trình xanh.
Tôi cho các doanh nghiệp hiện nay thì cũng chưa phải là rộng lắm.
Nhưng mà cũng có một số doanh nghiệp cũng đã rất là nổi bật.
Để đưa ra một cái nguồn về cái vật liệu xanh cho thị trường.
Thì những cái loại vật liệu như là cái không nung, rồi kính, kính mà gọi là kính eco.
Tức là có một cái độ hấp thụ thấp nhất.
Và các cái loại sơn cũng như là một loạt các cái vật liệu như là ngói.
Ngói không nung, ngói ép, rồi các bê tông.
Các cái loại bê tông nhẹ, bê tông có xốp.
Rồi bê tông được nén bằng cái áp.
Thì các cái loại như thế là hiện nay bắt đầu được áp dụng khá rộng rãi ở các công trình.
Hiện nay rất là nhiều nước thì họ đang rất là trọng tâm.
Về cái gạch.
Bê tông mà thấm nước ở Trung Quốc, Malaysia.
Bây giờ họ cũng tăng cường cái vấn đề về phòng chống tác động của biến đổi khí hậu.
Thế thì là cũng như là bảo đảm cái sự bền vững của cái đô thị.
Khi mà cái đô thị mình càng ngày càng phát triển, mật độ quá cao, xây dựng quá nhiều.
Bê tông hóa quá lớn thì cái nhu cầu về cái vật liệu xây dựng.
Lựa chọn vật liệu xây dựng thân thiện môi trường như thế nào.
Để mà đáp ứng cho cái đô thị một cách nó cũng là quan trọng.
Những cái đấy là hiện nay thì Việt Nam cũng mới bắt đầu gọi là tiếp cận để áp dụng.
Nếu như nhìn một cách tổng thể thì các công trình ở Việt Nam.
Đã ứng dụng được bao nhiêu phần trăm vật liệu xây dựng này ạ?
Theo cái tổng hợp mà của Bộ Xây dựng trong cái.
Khi mà tổng kết cái chương trình thực hiện từ năm 2010 đến giờ.
Thì cho đến chương trình mục tiêu đến 2015 ấy.
Thì chúng ta cũng phấn đấu là đạt 20%.
Thế và kết quả thì đạt được là trên 21.
Theo cái tổng hợp.
Và theo cái tổng kết vừa rồi của cái năm 2017 của Bộ Xây dựng.
Thì cái vật liệu không nung đã đạt được ở cái mức độ 28.
Trên tổng thể toàn bộ cái vật liệu xây dựng.
Vâng, theo cá nhân bà thì con số này đã được như kỳ vọng hay chưa ạ?
Về cơ bản là cũng đạt cái mục tiêu theo cái chương trình.
Tuy nhiên thì nếu như mà chúng ta thấy rằng trong vòng.

thì chúng ta cũng đạt được những cái mức độ hai mươi
Như thế cũng là một cái bước tiến.
Trong cái định hướng, cái xu hướng phát triển về công trình xanh.
Cũng như vật liệu xanh.
Tuy nhiên thì nếu như kỳ vọng thì tôi cho rằng là.
Chúng ta mới đạt được ở một cái mức độ trung bình thôi.
Bởi vì chúng ta mới tập trung vào những cái công trình công cộng.
Và một số các công trình lớn.
Mà được gần như là theo những cái quy định của nhà nước.
Mình cũng, nhà nước cũng đã đưa ra những cái quy định nhất định.
Một phần là vấn đề hành chính.
Mà một phần là cái phong trào, cái nhận thức của cộng đồng.
Tuy nhiên thì rộng rãi hơn nữa thì các cái phát triển các cái nhà ở người dân.
Thì cũng chưa áp dụng nhiều trong những cái công trình xây dựng của nhà ở của người dân.
Cũng như là một số các loại hình công trình nhỏ thì cũng chưa áp dụng.
Bản chất là khi mà bắt đầu tiếp cận với lại cái vật liệu xanh.
Thì đa số là họ cũng tự tìm tòi.
Tìm tòi và tự mạnh dạn để tiếp cận và sản xuất.
Cho nên là cái đấy cũng là những cái mà cũng có thể rủi ro.
Thế thì tôi cho rằng là các doanh nghiệp thì nó sẽ có hai cái hướng mà doanh nghiệp cần thiết.
Một là doanh nghiệp thì cũng phải là nỗ lực trong cái việc mà cạnh tranh trong thị trường.
Và phải hiểu được là xu thế trong cái tương lai.
Nó là sẽ cái thị trường nó sẽ tiếp cận, sẽ tiếp nhận các cái vật liệu xanh đấy.
Và càng ngày càng nhiều hơn để họ đón chờ thời cơ và họ sản xuất.
Họ tìm tòi ra những cái công nghệ làm sao nhanh nhất để họ đáp ứng được cái thị trường.
Nhưng mặt khác thì các doanh nghiệp cũng nếu mà đi theo quá phong trào ấy thì cũng sẽ gặp rủi ro.
Cho nên cũng phải thận trọng trong cái quá trình mà vì cái này nó là khoa học kỹ thuật.
nó phải tiếp cận với khoa học kỹ thuật
Cho nên đòi hỏi là phải có một cái.
Sự gọi là nghiên cứu và phải có những cái hệ thống chuyên gia tốt hơn.
Doanh nghiệp nên có những cái liên kết với lại các cái viện nghiên cứu khoa học.
Vừa là học hỏi kinh nghiệm các nước, nhưng mà trong cái quá trình nghiên cứu để tìm ra những cái sản phẩm nó thích hợp hơn.
Các doanh nghiệp cũng cần có những cái liên kết với nhau trong các cái hiệp hội.
Trong các cái tổ chức với các cái tổ chức nghề nghiệp đấy.
Để hỗ trợ cho nhau.
Kể cả liên kết với lại những các cái tổ chức mà mang tính chất là.
Hỗ trợ cả vốn liếng nữa để mà mình có thể là chủ động trong cái quá trình sản xuất.
Có được những sản phẩm tốt rồi là tìm đầu ra cho sản phẩm.
Thì là một cái bài toán mà đang đặt ra cho rất nhiều các doanh nghiệp mà đang đi theo xu hướng sản xuất vật liệu xây dựng xanh.
Vậy thì theo những kinh nghiệm của bà, làm thế nào để chúng ta có thể thuyết phục các nhà đầu tư sử dụng?
Lựa chọn sản phẩm mà lựa chọn những vật liệu xây dựng xanh.
Và liệu rằng đây có phải là bài toán của riêng các doanh nghiệp mà sản xuất vật liệu xây dựng xanh hay không?
Việc mà phát triển các cái vật liệu này nó sẽ tùy thuộc vào cái thị trường.
Và tùy thuộc vào cái xu hướng phát triển.
Thế thì nó lại cũng phải có cái định hướng.
Cái định hướng cơ bản nhất của chúng ta là chúng ta có một cái chiến lược về tăng trưởng xanh quốc gia.
Và từ cái chiến lược tăng trưởng xanh quốc gia đấy thì chúng ta đã.
Và chính phủ cũng đang chỉ đạo để phát triển các cái đô thị xanh và công trình xanh.
Và khi mà các cái chủ đầu tư.
Nhận thức được cái việc là tiếp cận cũng như là tích cực cái mục tiêu hướng tới cái công trình xanh ấy.
Thì cái nhu cầu về vật liệu xanh nó sẽ gia tăng lên rất nhiều.
Cạnh song hành với lại cái doanh nghiệp thì tôi cho rằng là các cái tổ chức nghiên cứu khoa học.
Cũng liên tục để có thể là đưa ra những các cái đề xuất, những cái sáng kiến mới về vật liệu.
Để cho các doanh nghiệp đấy áp dụng.
Hoặc là các cái tổ chức nghề nghiệp như là hiệp hội đô thị rồi.
Thì Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam hay là Hiệp hội Bất động sản, vân vân.
Thì các cái tổ chức hoặc là hội kiến trúc sư.
Thì các cái tổ chức đấy cũng là những các cái tổ chức nghề nghiệp mà thúc đẩy các cái việc.
Hoặc là hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp để có thể quảng bá ra thị trường.
Cũng như là thúc đẩy những các cái nhà thiết kế để họ.
Đầu tiên là họ phải hiểu, họ phải biết là có trên thị trường những cái loại vật liệu tốt như thế nào.
Để họ đưa vào trong thiết kế.
Thế thì nó là một cái sự gọi là đồng hành của rất là nhiều các cái phía khác nhau.
Nhưng mà cái quan trọng nhất thì vẫn là phải là nhà nước.
Bởi vì ở chính phủ thì cũng có những cái định hướng chỉ đạo.
Và Bộ Xây dựng thì liên tục là cập nhật và phát triển những cái đưa ra những cái quy chuẩn mới.
Ví dụ như 2017 là Bộ Xây dựng đã ban hành một cái quy chuẩn 09 mới.
Thế thì cái quy chuẩn đấy nó cũng để áp dụng vào cho tất cả các công trình.
Mà có một cái quy mô trên 2.500 mét vuông đó là có một cái sự kiểm soát về các cái vỏ bao che.
Đảm bảo được cái tiết kiệm năng lượng.
Thì tất cả những các cái đấy nó là những sự đồng hành chung.
Thì các cái doanh nghiệp vật liệu xây dựng cũng là một cái mắt xích rất là quan trọng.
Để mà cùng đồng hành để phát triển.
Về phía nhà nước thì.
Ngoài những quy chuẩn mà nhà nước đã ban hành thì.
Theo bà, chúng ta nên có thêm những chính sách nào?
Để có thể hỗ trợ các doanh nghiệp quảng bá sản phẩm của mình.
Đồng thời là khuyến khích người tiêu dùng sử dụng.
Lựa chọn sản phẩm là vật liệu xây dựng xanh?
Ví dụ như là nguồn vốn, rồi khoa học kỹ thuật.
Cũng như là hỗ trợ về cái quảng bá sản phẩm.
Ví dụ như là trong những các cái triển lãm Việt Build chẳng hạn.
Hay là trong những các cái hội thảo trong nước quốc tế hoặc là diễn đàn vân vân.
Thì tạo cái cơ hội cho doanh nghiệp họ tiếp cận, họ quảng bá được sản phẩm.
Thì cái đấy nó cũng là những cái cơ hội cho họ.
Và có thể là cơ chế về thuế hay là cơ chế về xuất nhập khẩu máy móc thiết bị.
Để mà có thể sản xuất những cái vật liệu xanh đấy.
Theo một cái những các cái nhu cầu mới chẳng hạn.
Thì tôi cho rằng hoặc là những cái doanh nghiệp họ muốn tiếp cận với bên ngoài.
Với các cái quốc tế để họ học hỏi kinh nghiệm chẳng hạn.
Thì mình cũng tạo những cái cơ hội.
Những cái cơ chế nhất định để họ dễ dàng họ có thể họ tiếp cận được.
Thì hiện nay một số các cái nước như là Pháp hay là một số các cái nước Đức.
Các thứ đấy thì họ đã đưa vào gần như luật bắt buộc phải sử dụng những cái loại vật liệu mà không hấp thụ.
Không hấp thụ và đảm bảo có thể là sử dụng năng lượng mặt trời.
Cũng như là tạo ra những cái vườn cây xanh.
Để kết hợp với lại những cái loại vật liệu.
Để mà chống thấm.
Khi mà đã trồng cây ở trên nóc nhà đấy.
Thì làm sao đấy để mà đảm bảo cái chống thấm xuống công trình.
Thì tất cả những cái đấy nó phải đồng thời với nhau trong những cái kết cấu.
Thì tôi cho rằng rất là nhiều những cái bài học kinh nghiệm của các nước.
Khi mà họ nghiên cứu từ cái chi tiết từng công trình cho đến tổng thể của đô thị.
Rõ ràng là chúng ta thấy rằng là các vật liệu xây dựng xanh ra đời.
Và đang dần góp phần là bảo vệ môi trường và đồng thời là cũng giúp Việt Nam.
Chúng ta nói riêng rút ngắn khoảng cách phát triển các công trình xanh so với các quốc gia khác?
Và hy vọng rằng đây sẽ là động lực để trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ phát triển hơn nữa ngành vật liệu xây dựng này tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Câu chuyện hội nhập đến đây cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.